Tin áp thấp nhiệt đới gần bờ, vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 410 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là vào khoảng 50 đến 60 km một giờ, giật cấp.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Từ chiều nay ngày 9 tháng 10, khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ và vùng biển từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, bao gồm các đảo Cồn Cỏ, Hòn Ngư, Cù Lao Chàm, Lý Sơn.
Gió mạnh dần lên cấp 6, vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới, bão đi qua cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Gần sáng mai mùng 10 tháng 10, khu vực ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Cảnh báo mưa lớn trên đất liền, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Khu vực Bắc Tây Nguyên, Nam Đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái và Nam Sơn La có mưa vừa, mưa to.